Với mục đích góp phần làm thay đổi nhận thức, hành vi của người tham gia giao thông.
Vận động mọi người nâng cao ý thức tôn trọng pháp luật trật tự an toàn giao thông.
Bằng những hành động cụ thể, từ đó ngăn chặn và đẩy lùi nỗi đau do tai nạn giao thông gây ra.
Sáng nay tại bến xe Mỹ Đình, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia phối hợp với Công đoàn ngành giao thông vận tải.
Tổ chức lễ phát động đã uống rượu bia không được lái xe.
Với sự tham gia của đông đảo cán bộ, công nhân viên và người lao động trong toàn ngành giao thông vận tải.
Buổi lễ là đợt tuyên truyền sâu rộng ý nghĩa trong việc nâng cao nhận thức đối với cán bộ nhân viên.
Và người lao động trong ngành và đông đảo tầng lớp nhân dân. Ngành giao thông đã có một cái chương trình, một cái kế hoạch triển khai hết sức sâu rộng đến từng cơ sở, mỗi cán bộ công nhân viên và mỗi học sinh sinh viên, trên tinh thần là mỗi một cơ sở và mỗi một học sinh sinh viên, cán bộ công nhân viên ngành giao thông sẽ là một tuyên truyền viên tích cực.
Bến xe Mỹ Đình là đầu mối giao thông quan trọng, vận chuyển hành khách đi các tỉnh phía Tây, Tây Bắc Hà Nội.
Hiện các phương tiện vận tải vào và xuất bến được lãnh đạo bến xe phổ biến tinh thần nói không với rượu bia.
Khi lái xe để nâng cao ý thức người lái xe.
Tiếp tục tuyên truyền trên bến bằng hình thức các bài phát thanh trên hệ thống loa phát thanh của bến.
Và các tờ rơi cũng như là các ký cam kết đối với lái phụ xe đã uống rượu bia thì không được lái xe.
Cơ quan chức năng phát hiện được lái xe uống rượu bia mà lái xe có nồng độ cồn.
Thì chúng tôi sẽ từ chối phục vụ đối với những lái xe đó.
Qua cái chương trình như này, bản thân của em đầu tiên em sẽ tuyên truyền.
Tất cả các sinh viên ở trong trường và các cộng đồng ở xung quanh cuộc sống của em.
Bản thân của em thì em cũng rút ra cái bản.
Cái bài học là đã uống rượu bia là không lái xe.
Từ buổi lễ phát động, các cán bộ nhân viên ngành giao thông cho đến nhiều tầng lớp nhân dân.
Đều thể hiện quyết tâm phải có hành động thiết thực ngăn chặn ma men lái xe.
Để không còn những hung thần trên đường phố, không còn những vụ tai nạn giao thông thảm khốc và đau lòng.